Cũng như nhiều dân tộc khác, rượu cần là thức uống không thể thiếu trong đời sống của nhiều dân tộc, trong đó có người Thái Nghệ An.
Nhân dịp ngày xuân mới, phóng viên truyền hình nhân dân xin giới thiệu đôi nét về phong tục mang đậm nét bản sắc văn hóa dân tộc của đồng bào dân tộc Thái ở miền Tây xứ Nghệ.
Rượu cần tiếng Thái gọi là lầu xạ, loại rượu này được ủ trong chum, không qua chưng cất.
Khi uống phải dùng cần làm bằng thân cây trúc hoặc dây mây đục thông lỗ để hút rượu.
Rượu cần ngon hay không phụ thuộc vào viên men và bí quyết này tùy thuộc vào mỗi gia đình.
Để có một vò rượu ngon thì việc chọn chấu cũng không kém phần quan trọng, phải là chấu của lúa nếp sạch và thơm.
Trấu sau đó rửa sạch và trộn đều với gạo, nếp hoặc sắn để giã nhỏ và bắc lên hong chín giống như hong xôi.
Khi chín đổ ra nong quạt nguội và rắc men trộn đều. Cuối cùng cho nguyên liệu vào vò, nén chặt và bịt kín miệng.
Vòi nhỏ thì từ 15 đến 20 ngày có thể dùng được.
Còn vò to thì từ 1 đến 6 tháng mới dùng được.
Nói chung rượu chấu để càng lâu càng ngon, càng nồng. Truyền thống nấu rượu cần là có từ hồi xưa, cha ông để lại. 100% hộ nào cũng biết nấu và biết là làm rượu cần. Mỗi nhà cũng có một.
Các vò nhỏ để tiếp khách có loại thì 4 cần, 8 cần, 12 cần là tối đa.
Rượu men thì làm men lá, không pha chế cái gì là rất ngon mà rất là mát.
Thường xuyên là mỗi năm là có cái ngày Tết cổ truyền thì vẫn có đêm 30.
Ngày xưa thì vẫn nhà nào cũng có một vò nhỏ để cúng bái tổ tiên.
Với lại gia đình vẫn.
Uống kiểu giao lưu cũng.
Người phụ nữ Thái từ nhỏ đã được dạy trồng bông, dệt vải thêu.
Lớn lên được dạy cách làm men ủ rượu cần.
Khách quý, khách xa đến thăm đều được mời uống rượu cần.
Người Thái cũng như người miền xuôi, lời chào bao giờ cũng cao hơn mâm cỗ.
Vì vậy khi được mời uống rượu cần, nếu bạn từ chối.
Điều đó có nghĩa là bạn đang từ chối tấm chân tình của gia chủ và lời chúc cho gia chủ an khang thịnh vượng.
Văn hóa ẩm thực của người Thái là cũng khá là tiêu biểu và đậm đà bản sắc.
Đặc biệt là cái rượu cần ấy, văn hóa rượu cần của người dân tộc Thái là có một cái.
Đặc biệt là hắn không chỉ mang cái tính về vật chất mà hắn lại có cái tính tinh thần.
Có cái biểu trưng của tinh thần là rất là rõ nét về của cái văn hóa cộng đồng của người Thái.
Là hắn có cái luật tục và bao giờ cái rượu cần nó cũng uống có cái tinh thần tập thể và rất là trật tự.
Có người già uống trước và ưu tiên những người ở bề trên uống trước.
Và sau đó là cứ lần lượt và uống và có đôi có cặp.
Hầu hết là các gia đình đều có cái nghề làm rượu cần để phục vụ nhu cầu sinh hoạt gia đình và các cái công việc lễ Tết.
Với người Thái trong các dịp lễ Tết, mừng nhà mới, cưới hỏi, đón khách, uống rượu cần là sinh hoạt văn hóa không thể thiếu.
Hòa trong rượu là tình người, tình yêu đôi lứa, tình yêu quê hương bản Mường.
Từ lâu, việc chế biến và sử dụng rượu cần đã trở thành nét đẹp truyền thống.
Mang đậm bản sắc văn hóa phong tục tập quán của người Thái ở các huyện miền Tây Nghệ An.